Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa quyết định trích 110 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của tỉnh năm 2020.
Để cứu trợ khẩn cấp giúp các hộ dân có nhà ở bị ngập lụt tại Quảng Bình khắc phục khó khăn ban đầu.
Các hộ dân có nhà ở bị ngập lụt từ 1 mét trở lên, tính từ nền nhà sẽ được tỉnh Quảng Bình hỗ trợ 1 triệu đồng một hộ.
Ubnd tỉnh Quảng Bình yêu cầu các huyện, thành phố, thị xã khẩn trương tổ chức thực hiện kịp thời, công khai.
Minh bạch, đúng đối tượng, chịu trách nhiệm tính chính xác về tiêu chí, đối tượng, không để xảy ra sai sót.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cứu trợ khẩn cấp cho người dân vùng lũ 20.300 thùng mì tôm, 7,7 tấn lương khô.
thùng nước, 7.300 thùng sữa và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Ngoài ra còn nhiều tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân tham gia ủng hộ, cứu trợ cho người dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Trong trận lũ lịch sử vừa qua đã gây thiệt hại rất nghiêm trọng đối với tỉnh Quảng Bình.
Toàn tỉnh có hơn 109.250 hộ bị ngập, 19 người chết, 93 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản nhà nước và nhân dân rất lớn, hiện vẫn chưa thể thống kê được.